Liên quan đến vụ bốn nạn nhân bị ngạt khí tử vong tại phòng trọ ở thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 5. Các bác sĩ cho biết nguyên nhân ngạt khí là do hấp cá trong phòng kính.
Gây ngạt khí H2S. Bên cạnh đó, bác sĩ cũng cảnh báo ngộ độc khí H2S có thể xảy ra trong đời sống hàng ngày.
Theo các bác sĩ, bốn bệnh nhân nhập viện cấp cứu trong tình trạng ngưng tim ngưng phổi.
Trong đó ba bệnh nhân đã tử vong tại bệnh viện tp Thủ Đức, người còn lại được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Ban đầu có dấu hiệu nghi ngờ các nạn nhân tử vong do ngạt khí co.
Tuy nhiên, bác sĩ Doãn Uyên Vi, phụ trách phòng khám chống độc bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Các triệu chứng lâm sàng cho thấy đây là trường hợp ngộ độc khí H2S do đun nấu hải sản trong phòng kín.
Thứ nhất là chúng ta thấy là trong một cái không gian nhỏ hẹp của khu nhà trọ của bệnh nhân, của các bệnh nhân này ở là chỉ có khoảng 16 mét vuông như vậy, không gian rất là nhỏ hẹp. Trong một cái không gian nhỏ hẹp rồi mà khi mà mình còn đốt, mình còn mở bếp ga mình nấu nữa thì có lửa, khi mà có lửa cháy thì cái lượng oxy nó sẽ tiêu thụ nhiều hơn nữa.
Thì nó sẽ càng làm cho thiếu cái nguồn oxy.
Bệnh nhân mình là làm nghề hấp cá, thì khi dưới tác dụng của nhiệt độ thì cái khí H2S nó có thể là sinh ra rất lượng nhiều.
Và cộng với lại trong một cái không gian kín mà mở máy lạnh nữa.
Thì rất là dễ lan tỏa cái khí đó ra khắp nơi.
Cho nên là mọi người trong nhà có thể bị hít nhầm những khí độc đó mà có thể dẫn đến tử vong.
Trên thực tế, đã từng có nhiều lần xảy ra các tình huống chết hàng loạt.
Khi người dân đi vào hầm chứa cá của tàu đánh cá.
Vệ sinh hầm chứa nước thải của cơ sở sản xuất nước mắm làm từ cá.
Xuống cống nạo vét hay đổ acid mạnh xuống cống, đi xuống hầm biogas.
Đặc điểm của ngộ độc khí H2S là tử vong nhanh và nhiều người cùng lúc.
Bên cạnh đó cũng có nguy cơ ngộ độc tại nhà.
Ca này cho chúng ta thấy là gì? Chúng ta khi mà sử dụng máy lạnh.
Thì chúng ta không bao giờ được nấu nướng gì ở trong cái văn phòng máy lạnh.
Cái thói quen mình bình thường á, ví dụ như mình làm.
Tôm cua cá gì đó, mình không có nên là đổ những cái xác đó đi xuống dưới cống.
Cái điểm đó hay là đổ vào trong toilet hay gì.
Những cái điểm đó tại vì nó rất là dễ, nó nhanh cái phân hủy.
Thì nó sẽ sinh ra cái H2S.
Nhiều khi mình sử dụng những cái chất chùi rửa trong nhà.
Nó có tính tính axit đó, khi mình chế xuống hoặc là mình chế nhiều.
Thì nó tác động với những cái xác sinh vật ở dưới cống rãnh.
Thì nó sẽ cũng sinh ra khí độc H2S. Không có hút thuốc.
Lá, tại vì nó tương đối là cũ rồi.
Sinh ra những cái khí hơi độc thì nó hút vô xong nó thổi ra.
Một trong những dấu hiệu phát hiện khí H2S.
Là những đồ vật kim loại như đồng xu, chìa khóa có thể bị ố đen.
Vì vậy các bác sĩ cảnh báo khi phát hiện các trường hợp nghi ngờ ngộ độc.
Thì không nên bước vào để cứu nạn nhân.
Nếu bắt buộc bước vào thì cần có mặt nạ chống độc.
Sau đó nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu ở cơ sở y tế gần nhất.